Đau nhức xương khớp là dấu hiệu thường gặp ở người lớn tuổi. Cơn đau không đơn thuần chỉ là do sự thay đổi thời tiết, do ngồi lâu, do làm việc sai tư thế, mà còn là dấu hiệu của những căn bệnh về xương khớp nguy hiểm cần được phát hiện sớm để phòng tránh nguy cơ tàn phế.
Ngày nay, với sự phát triển của cuộc sống hiện đại, căn bệnh này xuất hiện ở cả những người trẻ tuổi với số lượng ngày càng gia tăng. Nguyên nhân là thường xuyên ngồi sai tư thế, ít vận động, ngồi nhiều.
Đây là những thói quen hiện đại khiến tình trạng bệnh xương khớp ngày càng trở nên phổ biến. Các triệu chứng ban đầu của căn bệnh như đau vùng vai gáy, đau ở thắt lưng, đau vùng gót chân, đau ở các khớp.
Có nhiều nguyên nhân khiến các khớp xương bị đau nhức, được chia thành hai nhóm như sau.
Nguyên nhân cơ học, chấn thương do tai nạn, va chạm, té ngã khiến các khớp, dây chằng và phần mềm xung quanh bị tổn thương và gây ra các cơn đau mỏi xương khớp.
Vận động quá mức, lao động nặng nhọc, khuân vác nặng, vận động sai tư thế khiến các khớp xương chịu nhiều áp lực, lâu ngày dẫn đến các cơn đau nhức.
Ngoài ra, lười vận động, không thường xuyên đi lại sẽ khiến các khớp xương không còn linh hoạt và dẻo dai. Đặc biệt, quá trình tuần hoàn máu đến khớp xương cũng sẽ không ổn định.
Từ đó tăng nguy cơ mắc các bệnh lý xương khớp và xuất hiện các cơn đau nhức.
Chế độ ăn uống không khoa học, lối sống không lành mạnh, ăn uống thiếu chất, thiếu canxi, omega 3, uống rượu bia, hút thuốc lá, sử dụng các chất kích thích cũng là những nguyên nhân gây đau nhức xương khớp.
Nguyên nhân bệnh lý, ngoài các tác nhân cơ học, tình trạng này cũng có thể xảy ra do các bệnh lý như bệnh thoái hóa khớp, bệnh gút, loãng xương, viêm khớp dạng thấp, viêm bao hoạt dịch, lao xương, thoát vị đĩa đệm, viêm gân xương bánh chè, đau thần kinh tọa.
Ngoài ra cũng do sự lão hóa tự nhiên, xương có mật độ cao nhất từ độ tuổi 25 đến 35 tuổi. Sau đó, khối lượng và mật độ xương sẽ suy giảm dần theo tuổi tác, kéo theo sự lão hóa xương, sụn và khớp, từ đó gây ra các cơn đau nhức xương khớp hay cả nguyên nhân do sự thay đổi thời tiết.
Thời tiết trở lạnh, giao mùa là thời điểm dễ xuất hiện các cơn đau nhức xương khớp. Bởi khi thời tiết trở lạnh, các gân cơ sẽ bị co rút lại, khiến các khớp khô cứng và khó cử động hơn.
Ngoài ra, thời tiết lạnh cũng khiến cho các đầu mút dây thần kinh trở nên nhạy cảm hơn, vì vậy người bệnh rất dễ cảm nhận các cơn đau mỏi ở xương khớp. Các cơn đau nhức xương khớp có thể xảy ra ở bất kỳ ai, tuy nhiên, những đối tượng dưới đây sẽ có nguy cơ mắc phải tình trạng này cao hơn, như người cao tuổi, người thừa cân béo phì, người bị chấn thương khớp.